Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp bà Catherine de Gosser.
Thượng nghị sĩ, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt Nam của Thượng viện Cộng hòa Pháp.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự đóng góp của Thượng viện Pháp.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt của Thượng viện và nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt của Hạ viện Pháp.
Đối với sự phát triển quan hệ hai nước, hai cơ quan lập pháp.
Khẳng định Việt Nam mong muốn tăng cường quan hệ hai nước trên mọi lĩnh vực.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Pháp Việt Catherine Dedros.
Đã trao đổi về tình hình Biển Đông, bày tỏ hoan nghênh lập trường ủng hộ tự do.
An ninh an toàn hàng hải, hàng không tại Biển Đông.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Pháp tiếp tục ủng hộ lập trường của Việt Nam.
Trong việc giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế.
trong đó có công ước của liên hợp quốc về luật biển một nghìn chín trăm tám mươi hai
Tôn trọng quyền và lợi ích hợp pháp của các nước ở Biển Đông.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lời thăm hỏi.
Tới Chủ tịch Thượng viện và Phó Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Pháp.
Đồng thời bày tỏ mong muốn sẽ đón tiếp các nghị sĩ Pháp.
Khi hội nghị hợp tác giữa các địa phương Việt Nam Pháp được tổ chức tại Hà Nội vào năm 2000.